Trong chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi tiếp và làm việc giữa Bộ Công an với đoàn đại biểu lãnh đạo các cơ quan của Quốc hội và đại biểu Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội khóa 15 thăm Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Cùng dự buổi làm việc có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã được nghe giới thiệu khái quát một số nội dung về cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, vị trí, vai trò và tầm quan trọng của việc ứng dụng dữ liệu quốc gia về dân cư vào cuộc sống, phục vụ cải cách hành chính.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư được thành lập nhằm mục tiêu quản lý, quản trị xã hội một cách toàn diện, đầy đủ, thông minh nhất, nhưng đồng thời cũng tạo điều kiện thuận lợi nhất, đơn giản nhất cho người dân.
Với quy mô lớn, tiện ích hiện đại, được bảo mật tốt, cơ sở dữ liệu của trung tâm cũng sẽ giúp ích rất nhiều cho các bộ ngành trong việc khai thác, sử dụng, ứng dụng và hoạt động quản lý điều hành.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn các đồng chí lãnh đạo Quốc hội, lãnh đạo các ủy ban của Quốc hội và các đại biểu Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã luôn sát cánh cùng Bộ Công an trong công tác xây dựng pháp luật, đồng thời mong muốn tiếp tục nhận được sự phối hợp hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.